Tết đến là dịp mọi người sum vầy bên gia đình, nhưng với những người lính biên phòng đồn biên phòng Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Đều xác định nhiệm vụ của mình là cống hiến để bảo vệ chủ quyền lãnh thổ và bảo vệ biên giới quốc gia.
Do đó, đồn biên phòng Môn Sơn đã triển khai lực lượng cùng phối hợp với các lực lượng chức năng ở địa phương.
Đặc biệt là cấp ủy chính quyền địa phương, lực lượng công an dân quân xã Môn Sơn tổ chức tuần tra kiểm soát bảo vệ biên giới.
Tết năm nay, đơn vị được huy động 70% quân số ở lại trực Tết.
Tuy công việc lúc nào cũng phải sẵn sàng chiến đấu, nhưng việc chuẩn bị đón Tết cổ truyền vẫn luôn được Ban Chỉ huy đồn biên phòng Môn Sơn chú trọng.
Nhiều hoạt động vẫn diễn ra thường xuyên như tổ chức thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn.
Đơn vị còn dành quà gửi đến gia đình cán bộ, chiến sĩ, đồng thời làm tốt công tác tư tưởng để các chiến sĩ yên tâm ở lại thực hiện nhiệm vụ.
Nhất là những cán bộ chiến sĩ trẻ, những chiến sĩ lần đầu tiên ở lại trực Tết.
Em ở tại đơn vị xa nhà, xa quê hương nhưng mặc dù là vẫn cảm thấy muốn ở nhà ăn Tết nhưng vì thực hiện nghĩa vụ của mình nên em ở lại trực Tết. Ngoài việc chăm lo cho cả vật chất lẫn tinh thần cho cán bộ chiến sĩ ở lại trực Tết.
Các anh còn tổ chức giúp nhân dân trong vùng phát triển kinh tế.
Mỗi cán bộ chiến sĩ hướng dẫn bà con từ việc chăn nuôi gia súc, gia cầm, che chắn chuồng trại, kỹ thuật trồng trọt.
vừa thăm hỏi trả lời trả lời trả lời
Các gia đình chính sách, người nghèo, người neo đơn.
Chính những hoạt động này giúp các chiến sĩ gần đồng bào hơn, nắm được tâm tư nguyện vọng của bà con.
Động viên bà con bám đất bám làng cùng bộ đội biên phòng bảo vệ cho cuộc sống bình yên.
Với khẩu hiệu thực hiện năm cùng với nhân dân, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng địa phương.
Và cùng đồng bào giữ biên cương Tổ quốc. Đến nay, các chiến sĩ trong đồn cơ bản nói và hiểu được tiếng của dân bản địa nơi đây.
Cũng vì lẽ đó, các chiến sĩ luôn được dân tin yêu và đùm bọc. Các chú bộ đội ở đây nhiệt tình lắm, không những giữ.
các chú bộ đội ở đây nhiệt tình lắm không những giữ bình yên cho người dân
mà các chú bộ đội còn tặng quà cho con giống cây giống để người dân chúng tôi phát triển kinh tế
Xuân đang tràn về, lòng người xa quê ai cũng trộn rộn.
Nhưng với tinh thần đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào chiến sĩ là anh em ruột thịt.
Các chiến sĩ biên phòng cũng tìm vui bên nhiệm vụ mà đất nước giao phó.
Một mùa xuân, một năm mới lại về, người chiến sĩ tự hào thêm một mùa xuân, thêm một tuổi quân mới.
Và các anh vẫn ngày ngày bám trụ nơi mảnh đất vùng biên, giúp bà con vùng biên có một mùa xuân ấm áp.
và bảo vệ vững chắc từng tất đất thiêng liêng.